Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công một đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Bắt giữ một đối tượng cùng lượng lớn ma túy các loại.
Vào khoảng 16 h ngày hôm qua tại khu vực bản Khe Nằn, xã Chiêu Liêu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng.
Và Cục Hải quan tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng Già Sái Phia.
Chú tại bản Hồi Sai, xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, thu giữ hai bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Ba kg kentamin, một con dao. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.